Tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, trong khuôn khổ chuyến thăm tới Cuba và New York, Hoa Kỳ.
Của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Ngày 24 tháng 9 theo giờ Hoa Kỳ, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã tham dự cuộc hội đàm với ngài Jean Pierre Lacroix, Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Phụ trách hoạt động gìn giữ hòa bình.
Tham dự hội đàm thì có đại diện các đơn vị chức năng thuộc Bộ Công an Việt Nam.
Và cơ quan của Liên Hợp Quốc.
Phát biểu tại hội đàm, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn trân trọng cảm ơn những hỗ trợ.
Quý báu của Liên Hợp Quốc cho sự phát triển thịnh vượng của Việt Nam trong hơn 40 năm qua.
Trong cuộc chiến chống dịch covid mười chín.
Nhấn mạnh Việt Nam đánh giá cao vai trò và những đóng góp tích cực.
Của hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Thời gian qua, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan của Liên Hợp Quốc.
Đã có những bước phát triển mới, tích cực trên nhiều lĩnh vực.
Như hợp tác chia sẻ thông tin, kinh nghiệm, đào tạo, nâng cao năng lực cán bộ.
Hỗ trợ trang thiết bị phòng chống tội phạm.
Đồng chí Thứ trưởng thông tin hiện Bộ Công an Việt Nam đang tích cực triển khai đề án.
Tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Xác định việc cử cán bộ công an nhân dân tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Là ưu tiên cao trong chương trình công tác của bộ.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn bày tỏ mong muốn cá nhân ngài Phó Tổng thư ký.
Và Cục gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc nghiên cứu, quan tâm, thúc đẩy hoạt động hợp tác đào tạo, tập huấn.
Chia sẻ kinh nghiệm về triển khai lực lượng gìn giữ hòa bình cho Bộ Công an Việt Nam.
Tại cuộc hội đàm, Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Jean Pierre Lacroix.
Đánh giá cao chuyến thăm làm việc của Bộ Công an Việt Nam.
Do Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn dẫn đầu tại trụ sở Liên Hợp Quốc.
Hoan nghênh việc Bộ Công an Việt Nam đang tích cực chuẩn bị cử sĩ quan cảnh sát.
Tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Ngài Phó Tổng Thư ký khẳng định sẽ tạo điều kiện tốt nhất giúp đào tạo, cung cấp chuyên gia và tài liệu.
Để Bộ Công an Việt Nam sớm có đại diện tham gia lực lượng mũ nồi xanh của Liên Hợp Quốc.
Góp phần bảo vệ và kiến tạo hòa bình trên thế giới.
Tiếp tục chương trình công tác tại các tỉnh thành khu vực Tây Nam Bộ vào chiều ngày 25 tháng 9.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó Tổ công tác đặc biệt của Chính phủ.
Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an cùng một số đồng chí lãnh đạo các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Đã đến kiểm tra và làm việc với công an thành phố Cần Thơ về công tác phòng chống dịch covid 19 và đảm bảo an ninh trật tự.
Đồng chí Trần Việt Trường, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ cùng tham dự buổi làm việc.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đánh giá cao kết quả đạt được của Công an thành phố Cần Thơ trong công tác phòng chống dịch.
Và đảm bảo an ninh trật tự trong thời gian qua.
Đồng thời, Thứ trưởng cũng nhấn mạnh công tác phòng chống dịch của thành phố Cần Thơ đang đi đúng hướng, đạt được những kết quả tích cực, dịch bệnh cơ bản được kiểm soát.
Trong công tác truy vết bóc tách F, công an thành phố đã phối hợp với các lực lượng chức năng có những biện pháp cách làm hiệu quả, ngăn chặn kịp thời nguồn lây nhiễm.
Đối với công tác phòng chống dịch trong đơn vị, các cán bộ chiến sĩ được phân công thực hiện nhiệm vụ theo từng tuyến, từng tổ công tác, bố trí ăn ở hợp lý, giảm thiểu nguy cơ lây nhiễm trong lực lượng.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng lưu ý, thành phố Cần Thơ là trung tâm của đồng bằng sông Cửu Long, giao thương sẽ dần mở cửa trở lại theo trạng thái bình thường mới, lưu lượng người và phương tiện vào địa bàn sẽ tăng.
Mặc dù có những chuyển biến tích cực, nhưng thành phố Cần Thơ vẫn đang ở nguy cơ rất cao. Vì thế, cán bộ chiến sĩ công an thành phố vẫn phải giữ vững tinh thần sẵn sàng chiến đấu, xung kích vì nhân dân, không được lơ là, chủ quan.
Chú trọng công tác nắm tình hình, dự báo, đưa ra các kịch bản về tình hình dịch bệnh và an ninh trật tự sau ngày 30 tháng 9. Từ đó xây dựng và triển khai các kế hoạch, phương án cụ thể, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Nhân chuyến công tác tại thành phố Cần Thơ, sáng ngày 26 tháng 9.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã thăm hỏi tình hình sức khỏe của Đại úy Nguyễn Công Tín, cảnh sát khu vực, Công an phường Tân An, quận Ninh Kiều và ông Nguyễn Anh Dũng, bảo vệ dân phố phường Tân An đã bị thương khi thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Đồng thời, biểu dương tinh thần sung kích vì nhân dân phục vụ của Công an thành phố và lực lượng bảo vệ dân phố trong đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ cho công tác phòng chống dịch.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu lãnh đạo Công an thành phố Cần Thơ phối hợp với địa phương quan tâm giúp đỡ, tạo mọi điều kiện để cán bộ bị thương yên tâm điều trị, hồi phục sức khỏe, sớm trở về đơn vị tiếp tục công tác.
Thực hiện các chế độ chính sách theo quy định, đảm bảo quyền lợi cho cán bộ chiến sĩ, cơ quan điều tra khẩn trương phối hợp cùng các đơn vị liên quan củng cố hồ sơ và xử lý nghiêm các đối tượng chống người thi hành công vụ.
Ghi nhận và biểu dương những thành tích của Công an thành phố Cần Thơ.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trao bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an cho tập thể Công an quận Bình Thủy đã triệt phá thành công chuyên án tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng công nghệ cao với số tiền giao dịch hơn 157 tỷ đồng.
Quy mô lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn thành phố, cùng 5 cá nhân là cán bộ chiến sĩ thuộc công an các đơn vị địa phương có thành tích xuất sắc tiêu biểu trong công tác đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch COVID-19 trong thời gian qua trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Thưa quý vị, trong âm mưu hoạt động chống phá Việt Nam, vấn đề nhân quyền luôn được các thế lực thù địch coi là một mũi tấn công gây sức ép lớn, không ngừng đẩy mạnh với tính chất ngày càng gay gắt, quyết liệt và nguy hiểm.
Trong thời gian gần đây thì lợi dụng diễn biến tình hình dịch bệnh cũng như công tác phòng chống dịch tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam, tổ chức Ân xá Quốc tế, một tổ chức phi chính phủ.
Đã đưa ra thông cáo kêu gọi Việt Nam tôn trọng nhân quyền với những luận điệu xuyên tạc, vu cáo cùng những quy kết vô căn cứ về vi phạm nhân quyền ở Việt Nam.
Trong khi mọi nỗ lực của Việt Nam đang được tập trung để bảo đảm cuộc chiến chống dịch COVID-19 thành công, thì đây thực sự là những đánh giá thiếu khách quan, đi ngược lại với các tiêu chí bảo đảm quyền con người.
Hình ảnh gây xúc động khi hàng nghìn y bác sĩ, cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân và quân.
Đội đã lên đường vào tâm dịch.
Vấn đề tăng cường các nguồn lực tham gia phòng chống dịch là cấp thiết với mục tiêu bảo vệ sức khỏe tính mạng cho hơn 10 triệu dân ở thành phố Hồ Chí Minh cũng như nhân dân các tỉnh thành phía Nam.
Thế nhưng, trong nội dung được thông báo tổ chức ân xá quốc tế tung ra lại là luận điệu xuyên tạc cho rằng lực lượng vũ trang tham gia chống dịch COVID-19 là vi phạm nhân quyền.
Vấn đề quan trọng nhất hiện nay đó là vấn đề là phải.
Bảo vệ cái tính mạng, sức khỏe của nhân dân, mà quân đội công an của chúng ta là từ nhân dân mà ra, vì nhân dân mà chiến đấu, cho nên là không thể thiếu được cho lực lượng của công an, lực lượng quân đội là bảo vệ đất nước. Ngoài cái việc bảo vệ đất nước thì bảo vệ đời sống của nhân dân, và đó là một trong vấn đề lực lượng quan trọng để bảo vệ quyền con người.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thế Thắng khi nghiên cứu nội dung thông báo của Tổ chức Ân xá Quốc tế cũng đã nhận định tất cả nội dung đều không đúng sự thật.
phó giáo sư tiến sĩ nguyễn thế thắng khi nghiên cứu nội dung thông báo của tổ chức ân xá quốc tế cũng đã nhận định tất cả nội dung đều không đúng sự thật
phó giáo sư tiến sĩ nguyễn thế thắng khi nghiên cứu nội dung đều không đúng sự thật
Bảo vệ an ninh, an toàn, an dân và an ninh xã hội.
Mặt khác, nhân danh nhân quyền để kêu gọi, thông cáo của Tổ chức Ân xá Quốc tế này cũng đã đưa ra yêu cầu Việt Nam phải có những biện pháp khẩn cấp và hướng lái dư luận về một cuộc khủng hoảng có thể xảy ra về nhân đạo và quyền con người.
Đây đều là ý đồ muốn tuyên truyền, phá hoại, gây hiểu nhầm và chia rẽ khối đại đoàn kết toàn dân tộc Việt Nam ta.
Phải nói ngay rằng ở thành phố Hồ Chí Minh cũng như ở các tỉnh đang có dịch và trên khắp đất nước Việt Nam không hề có một nguy cơ nào về khủng hoảng nhân đạo và quyền con người.
Đảng, Nhà nước Việt Nam chủ trương sức khỏe, tính mạng người dân là trên hết. Đó chính là chủ trương đường lối nhân đạo nhất, có ý nghĩa bảo vệ nhân quyền nhất.
Không chỉ ngoài thực tế mà trên không gian mạng, vấn nạn tin giả, tin sai sự thật về tình hình dịch bệnh vẫn đang tồn tại. Ngoài những người thiếu hiểu biết muốn câu like, câu view, các thế lực thù địch.
Cũng lợi dụng tung tin thất thiệt. Các cơ quan chức năng, trong đó có lực lượng công an đã liên tục xử lý các đối tượng vi phạm bằng cả hình thức hành chính và xử lý hình sự.
Xong, trong thông cáo phát đi, Tổ chức Ân xá Quốc tế lại có những lời lẽ chỉ trích lực lượng công an, lên án những biện pháp xử lý cho rằng không thỏa đáng.
Phải khẳng định đây là những đối tượng đã có hành vi đưa tin sai sự thật, vi phạm quy định phòng chống dịch.
Cùng với tổ chức Ân xá Quốc tế, trên các trang mạng của tổ chức phản động như Việt Tân, RFA, BBC tiếng Việt đã đưa ra nhiều bài suy diễn, bóp méo, xuyên tạc việc cán bộ chiến sĩ, công an, quân đội tham gia hỗ trợ chống dịch.
Chúng cho rằng những hình ảnh đi chợ giúp dân, trao tận tay người dân nhu yếu phẩm là làm màu, là đánh bóng, mị dân.
Mục đích của những giọng điệu xuyên tạc ấy bởi chúng muốn dựng lên cái gọi là vi phạm nhân quyền trong phòng chống dịch bệnh.
Chiến sĩ công an quân đội từ gặt lúa cho đến là giúp nhân dân để mà thu hoạch mùa màng, thì đây là những hình ảnh rất là xúc động.
Và chúng ta biết là cái tình gắn bó giữa cán bộ chiến sĩ của công an quân đội với người dân là một, đây là một cái sức mạnh của dân tộc ta, cho nên là chúng ta phải phản bác các cái luận điệu xuyên tạc của các thế lực thù địch.
Sự chi viện của lực lượng công an quân đội đã trở thành điểm tựa vững chắc của nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phía Nam trong bối cảnh tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn đang có những diễn biến phức tạp tại đây.
Cùng chia sẻ và giúp đỡ và đồng hành với nhân dân trong lúc khó khăn của dịch bệnh, những hành động trên là minh chứng rõ nét để phản bác lại những luận điệu vu cáo Việt Nam vi phạm nhân quyền của Tổ chức Ân xá Quốc tế hay của nhiều đối tượng cơ hội phản động và thế lực thù địch.
Thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua 4 tháng chiến đấu với dịch Covid-19. Đồng cảm, sẻ chia với những khó khăn của người dân, những chuyến xe đặc trùng chở theo những túi quà an sinh, những bao gạo nghĩa tình của Công an thành phố Hồ Chí Minh đã đến với khu đường ray ở khu phố 6, phường Hiệp Bình Chánh, thành phố Thủ Đức.
Để gia đình em một món quà nha, chia sẻ lúc dịch bệnh nha.
Người dân thì chắc chắn sẽ đã và đang và chắc chắn sẽ ủng hộ lực lượng công an và lực lượng chống dịch.
Để bảo vệ cho chính người dân và cho xã hội nhé.
Khá là bất ngờ tại vì bữa giờ thì mình cũng có mong các chú tới và cũng có mấy anh công an, mấy anh bộ đội á có tới rồi, và giờ thì có nhận được thêm một lần nữa thì em rất là vui ạ. Cảm ơn các anh rất nhiều ạ.
Xúc động khi thấy các anh là coi như là mưa gió mà vô coi như là hỗ trợ cho dân.